Vào khoảng 4 giờ sáng nay, trên tuyến quốc lộ 1 đoạn qua thôn Long Thạnh, xã Phổ Thạnh, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi, xe đầu kéo chở theo nhiều ô tô bán tải đã bị lật bên đường.
Nguyên nhân ban đầu là do mưa lớn, xe bị sụt xuống mương thoát nước.
Vào thời điểm trên, xe đầu kéo biển kiểm soát 29C 45155 do tài xế Phạm Minh Quyền chưa rõ nơi cư trú, điều khiển trên quốc lộ 1 theo hướng Nam Bắc, đoạn qua thôn Long Thạnh, xã Phổ Thạnh, thị xã Đức Phổ thì bị lật, trên xe chở theo nhiều ô tô bán tải.
Vụ tai nạn không gây thương tích về người, tuy nhiên nhiều xe bán tải bị hư hỏng nặng.
Nguyên nhân ban đầu là do mưa lớn, tài xế bị hạn chế tầm nhìn nên quá trình điều khiển xe đã bị sụt xuống mương thoát nước, khiến cho dẫn đến vụ tai nạn.
Hiện nay, tỉnh Quảng Ngãi đang bị ảnh hưởng bởi áp thấp nhiệt đới, mưa lớn trên diện rộng nên người điều khiển phương tiện giao thông cần phải hết sức cẩn trọng khi lưu thông trên đường.